Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên cam kết sẵn sàng hết lòng phục vụ doanh nghiệp.
Ở chiều ngược lại, cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước có những nhận định như thế nào?
Về những cố gắng của chính quyền để tạo điều kiện cho họ sản xuất kinh doanh, phát triển bền vững.
Và sau đây là ghi nhanh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bên lề hội nghị Thái Nguyên, tiềm năng phát triển và cơ hội đầu tư.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã trao phê duyệt chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, biên bản ghi nhớ đầu tư cho 50 dự án với số vốn 46.700 tỷ đồng.
Tương đương hơn 2 tỷ đô la Mỹ.
Những cải cách mạnh mẽ, những cam kết đổi mới được hiện thực hóa.
Đang đem lại cho Thái Nguyên sức hút riêng trong mắt các nhà đầu tư.
Tôi cho rằng môi trường đầu tư của tỉnh Thái Nguyên khá hấp dẫn, chính quyền cởi mở.
Bên cạnh đó, có rất nhiều nhà đầu tư lớn tại Thái Nguyên như Samsung giúp chúng tôi đa dạng các đối tác làm ăn.
Nhất quán chủ trương ba đồng hành, năm hỗ trợ doanh nghiệp, sự thân thiện, trách nhiệm của những người đứng đầu tỉnh.
Đã tạo dựng được niềm tin đối với các nhà đầu tư.
Việc giải quyết các nhu cầu, các cái đề xuất của doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên rất nhanh chóng. Mà thật ra là cái sự gần gũi ở đây nó là cụ thể rằng là tất cả những cái ý kiến của doanh nghiệp là có thể đề đạt trực tiếp với từ bí thư.
Chủ tịch hay các phó chủ tịch giải quyết các công việc chuyên môn cụ thể.
Đấy là sự không phải là cảm nhận mà đấy là sự thật mà chúng tôi đã được nhận thấy từ tỉnh Thái Nguyên.
Trong những năm gần đây, Thái Nguyên liên tục được xếp trong nhóm đầu cả nước.
Về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh và chỉ số cải cách hành chính.
Qua đó đã phản ánh sự nỗ lực, quyết tâm, một sự khẳng định mạnh mẽ của tỉnh Thái Nguyên.
Trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, điều hành kinh tế và cải cách hành chính để thúc đẩy doanh nghiệp phát triển.